Tính đến 6 giờ hôm nay, ngày 20 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 mới, nâng tổng số ca nhiễm ở nước ta lên 994 người.
Ca bệnh 994 là bệnh nhân nam, 87 tuổi, có địa chỉ tại xã Khải Xuân, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Ngày 11 tháng 8, bệnh nhân khởi phát bệnh.
Ngày 12 tháng 8, bệnh nhân đi khám tại bệnh viện E, sau đó về nhà người thân tại Cổ Nhuế, Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Ngày 13 tháng 8, bệnh nhân nhập viện khoa gan mật bệnh viện E.
Bệnh nhân được chụp CT có viêm phổi và chuyển khoa bệnh nhiệt đới.
Ngày 18 tháng 8, bệnh nhân được lấy mẫu gửi Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương xét nghiệm và có kết quả bệnh nhân dương tính vào ngày 19 tháng 8.
Hiện bệnh nhân được chuyển cách ly điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, cơ sở Đông Anh.
Trong 994 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 533 ca, số ca còn đang điều trị là 400.
Ba mươi sáu ca.
Số ca tử vong là 25 ca.
Số người cách ly tập trung tại bệnh viện là 1.887 người.
Số người cách ly tập trung tại cơ sở khác là 20.294 người.
Số người cách ly tại nhà và nơi lưu trú là 60.981 người.